Thưa quý vị, dưới sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Sự phối hợp chặt chẽ hỗ trợ từ các đơn vị chức năng.
Công an thành phố Hà Nội đã và đang triển khai hiệu quả những phương án kế hoạch với quyết tâm cao nhất.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn phục vụ cho chuyến thăm của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden.
Đến Việt Nam trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 9.
Để đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn giao thông phục vụ sự kiện đối ngoại đặc biệt quan trọng này.
Từ ngày 9 tháng 9, các đơn vị của Công an thành phố Hà Nội đã ứng trực với 100% quân số, phương tiện, thiết bị.
Phương án phân luồng giao thông đã được Công an thành phố Hà Nội hoàn thành từ tối ngày 8 tháng 9.
Cùng với đó, phòng cảnh sát giao thông còn chủ động phối hợp chặt chẽ với công an các quận huyện.
Lực lượng công an phường, cảnh sát trật tự, dân phố, dân phòng triển khai phương án cấm cứng.
Ở các tuyến đường nơi có đoàn xe ưu tiên di chuyển qua.
Tại buổi họp báo chính phủ.
Thường kỳ tháng 8 năm 2023 diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Đại diện Bộ Công an đã lý giải vì sao có sự chênh lệch số tiền hàng trăm tỷ đồng.
Mà công ty Việt Á đã chi hối lộ cho quan chức giữa kết luận điều tra và thông tin ban đầu.
Trả lời câu hỏi của phóng viên báo chí về kết luận điều tra vụ Việt Á.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Sau khi khởi tố vụ án, Phan Quốc Việt và các bị can có liên quan khai công ty này.
Có doanh thu lợi nhuận khoảng 4 tỷ đồng.
Số tiền này tương đương khoảng 800 tỷ đồng để chi phần trăm ngoài hợp đồng.
Cho các đơn vị đối tác mua kit xét nghiệm, vật tư y tế.
Giải thích sự tranh lệch giữa số lợi nhuận và khoản tiền chi hoa hồng của Việt Á.
Cho các quan chức khi điều tra ban đầu và trong kết luận điều tra ban hành vào ngày 17 tháng 8 năm 2000.
Đại diện Bộ Công an nói không thể dùng lời khai ban đầu làm căn cứ đưa vào kết luận điều tra.
Vì trọng chứng hơn trọng lời khai, chỉ khi.
Có đủ căn cứ chứng minh Việt đưa tiền cho ai, đưa bao nhiêu tiền, cơ quan điều tra mới kết luận. Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố 3 đối tượng gồm Lộc Thúy Hạnh,
Vũ Thị Phượng và Phạm Văn Tùng để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Trước đó, lực lượng chức năng đã phát hiện kho hàng hóa tại khu 1 xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng.
Có dấu hiệu nghi vấn. Qua điều tra xác định, từ tháng 5 năm 2023 đến tháng 8 năm 2023.
Phượng và Tùng đã mua tổng 75 hóa đơn bán hàng điện tử với Hạnh, thu lợi bất chính 6 triệu 800 nghìn đồng.
Mở rộng điều tra, Hạnh khai nhận đã thực hiện việc mua bán hóa đơn nhiều lần. Trong đợt này không.
Với tổng giá trị xuất bán trên các hóa đơn trên 10 tỷ đồng.
Vào tối qua tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức lễ trao giải thưởng sáng tác.
Quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật báo chí về chủ đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2021-2023. Tới dự có Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa.
Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân cùng lãnh đạo các bộ ngành địa phương và các tác giả đạt giải.
Cuộc vận động sáng tác được khởi nguồn từ năm 2009, đến nay đã trở thành giải thưởng thu hút đông đảo.
Văn nghệ sĩ, phóng viên và nhiều tầng lớp nhân dân.
Tham gia. Trong giai đoạn 2021-2023, giải thưởng sáng tác quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật.
Báo chí về chủ đề học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh đã nhận được 1.292 tác phẩm.
Hồ sơ thành tích quảng bá của tập thể, cá nhân từ các địa phương, cơ quan, đơn vị trong nhiều lĩnh vực.
Như âm nhạc, mỹ thuật, nhiếp ảnh, sân khấu, phim hay báo chí.
Với hình thức quy mô đa dạng, phong phú.
đã có hai trăm ba mươi tám tác phẩm
Tám tác phẩm công trình đủ điều kiện trao giải, trong đó bao gồm một giải đặc biệt, 11 giải A, 55 giải B.
Giải C, 82 giải khuyến khích, 46 tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong hoạt động quảng bá.
Phát biểu tại buổi lễ, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa nhấn mạnh.
Các hoạt động sáng tác, quảng bá tác phẩm văn học, nghệ thuật, báo chí là việc làm có ý nghĩa sâu sắc.
Góp phần thực hiện hiệu quả chỉ thị số 05 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và nghị quyết.
Về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Trên cơ sở đó, Ban Tuyên giáo Trung ương và các cơ quan từ trung ương đến địa phương.
Các văn nghệ sĩ, tri thức, nhà báo, cán bộ, đảng viên, nhân dân tiếp tục phát huy, đẩy mạnh sáng tác.
Quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trong giai đoạn 2023-2025, qua đó lan tỏa, khơi dậy lòng yêu nước.
Sức mạnh, giá trị.
Văn hóa con người Việt Nam.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh vào ngày 5 tháng 8 năm 2023, lực lượng công an toàn tỉnh Đồng Tháp.
Đã đồng loạt ra quân thực hiện chiến dịch 50 ngày đêm tuyên truyền cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn. Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Thì đến nay có 3 đơn vị công an cấp huyện đã đạt được và vượt chỉ tiêu được giao.
Dù là đêm khuya hay ngày cuối tuần và cả dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Lực lượng công an đều xuống tận địa bàn cơ sở để tuyên truyền cài đặt.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn tỉnh mức 1 và mức.
Hai. Hôm nay thì đến đây thì cái quá trình làm cũng rất là đơn giản, chỉ nhanh gọn lẹ.
Tuy là gần ngày lễ nhưng mà các anh hướng dẫn rất là nhiệt tình cho người dân.
Không có gì mà khó khăn hết chị.
Các tổ hướng dẫn thu nhận hồ sơ cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử của công an huyện Lai Vung.
Làm việc liên tục 15 giờ một ngày.
Cùng với sự đồng lòng của các cấp ủy chính quyền địa phương.
Và hơn hết là sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Qua đó, công an huyện đã đạt chỉ tiêu được giao trước ngày 25 tháng 9 năm 2023.
Tham mưu cho lãnh đạo công an huyện thành lập cái tổ kiểm tra, trực tiếp là đồng chí trưởng công an huyện.
Là tổ trưởng thường xuyên đi kiểm tra, đôn đốc nhắc nhở các địa phương xã.
Nhất là đặc biệt đối với các xã là có chỉ tiêu tỷ lệ mà cài đặt kích hoạt hàng ngày thấp.
Để mà kịp thời là tháo gỡ những khó khăn vướng mắc và động viên các đồng chí.
Huyện Tam Nông hiện là địa phương đứng đầu toàn tỉnh trong thực hiện chiến dịch 50 ngày đêm.
Tính đến ngày 25 tháng 8, địa phương này đã đạt và vượt mục tiêu được giao. Để có được.
Kết quả đó, cấp ủy chính quyền địa phương đã chỉ đạo 12 trên 12 xã thị trấn.
Sử dụng kinh phí từ nguồn ngân sách để trang bị bộ máy cấp định danh điện tử.
Liên kết với các nhà mạng và huy động cả hệ thống chính trị tham gia cùng các tổ công tác.
Lượng công an rồi đoàn thanh niên ở khóm 2 ở thị trấn này đi đến nhà dân.
Vận động nhân dân đặng mà cài đặt cái định danh thì thấy thái độ phục vụ rất là tốt, nhiệt tình.
Cài cái này vô là mình đi đâu mình yên tâm hơn.
Khi mà quên mình vẫn còn cái điện thoại để mình sử dụng.
Sau một tháng ra quân thực hiện chiến dịch, lực lượng công an toàn tỉnh đã thu nhận kích hoạt định danh điện tử trên 600.000 tài khoản.
Trong đó, huyện Tam Nông, Lai Vung và Tân Hồng là ba địa phương đã đạt và vượt chỉ tiêu được giao.
Với quyết tâm chính trị cao, từ đây đến ngày 25 tháng 9, lực lượng công an toàn tỉnh sẽ tiếp tục nỗ lực.
Cùng cấp ủy chính quyền địa phương, các tổ chức chính trị xã hội.
Bảo đảm cho 100% công dân có đủ điều kiện được cài đặt.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Dưới sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Sự phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ từ các đơn vị chức năng.
Công an thành phố Hà Nội đã và đang triển khai hiệu quả những phương án kế hoạch.
Với quyết tâm cao nhất đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Phục vụ cho chuyến thăm của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đến Việt Nam.
Dự kiến trong 2 ngày mùng 10 và 11 tháng 9.
Để đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn giao thông phục vụ sự kiện đối ngoại đặc biệt quan trọng này.
Từ ngày 9 tháng 9, các đơn vị của Công an thành phố Hà Nội đã ứng trực với 100% quân số.
Phương tiện thiết bị tùy từng đặc thù địa bàn, lực lượng.
Trên cơ sở bám sát vào phương án kế hoạch chung của công an thành phố.
Các đơn vị cũng chủ động xây dựng phương án kế hoạch riêng để đảm bảo tuyệt đối an toàn sự kiện trên.
Nhằm phục vụ hiệu quả việc đi lại của người dân, hạn chế tối đa ùn tắc giao thông cũng như không làm ảnh hưởng đến công tác đón dẫn bảo vệ đoàn.
Ngay trong tối ngày 8 tháng 9, phương án phân luồng giao thông đã được Công an thành phố Hà Nội hoàn thành.
Từ sân bay đi qua các tuyến đường đến những địa điểm diễn ra sự kiện.
Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo lực lượng công an các quận huyện triển khai phương án đảm bảo an ninh an toàn ở mức cao nhất.
Toàn bộ lực lượng cảnh sát giao thông, phương tiện của phòng cảnh sát giao thông đã được huy động.
Nắm vững, triển khai hiệu quả các phương án kế hoạch có liên quan về tổ chức giao thông, phân luồng, điều khiển phương tiện và đón dẫn đoàn.
Cùng với đó, phòng cảnh sát giao thông còn chủ động phối hợp chặt chẽ với công an các quận huyện, lực lượng công an phường.
Cảnh sát trật tự, dân phố, dân phòng triển khai phương án cấm cứng ở các tuyến đường nơi có đoàn xe ưu tiên di chuyển qua.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Buôn bốn bánh heroin và hàng ngàn gram ma túy các loại, hai bị cáo là Nguyễn Hoàng Nam và Lê Xuân Mạnh cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cùng tội danh, các bị cáo khác cũng bị lệnh án bao gồm Trần Thị Kim trú tại tp Hcm tù trung thân.
Lê Phúc Nguyên trú tại tỉnh Đồng Nai 20 năm tù, tổng hợp hình phạt với một bản án khác là 30 năm tù.
Nguyễn Toại Nguyện chú tại tỉnh Đồng Nai 20 năm tù.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 7 năm 2021, Nguyện nhiều lần giúp Nam bán ma túy cho người nghiện.
Từ đầu tháng 5 năm 2021 đến tháng 7 năm 2021, Nguyên cũng 9 lần mua ma túy của Nam và Mạnh để bán lại cho nhiều người khác.
Vào ngày 1 tháng 6 năm 2021, Kim đã mua của đối tượng Dũng hai bánh ma túy với giá là 600 triệu đồng.
Số ma túy này Kim đã bán lại cho Nam.
Nhờ Mạnh nhận hàng tại tp hcm. Vào ngày 7 tháng 7 năm 2021, Nguyện mua của Nam 10 gói ma túy đá với khối lượng hơn 95 gam ma túy các loại thì bị lực lượng công an phát hiện và thu giữ.
Một đường dây sản xuất tiêu thụ tiền giả vừa bị công an tỉnh Quảng Ninh triệt phá, bắt giữ 9 đối tượng có liên quan.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Văn Đại và Hồng Tuấn Thành cùng chú ở tỉnh Nam Định.
Ban chuyên án đã khởi tố vụ án hình sự thu giữ 40.500.000 đồng là tiền giả.
Loại mệnh giá 500.000 đồng.
Ngoài ra, đường dây tội phạm này còn làm các loại giấy tờ giả như căn cước công dân, sổ đỏ, bằng tốt nghiệp đại học cao đẳng.
Ban chuyên án đã thu giữ toàn bộ trang thiết bị máy móc trong dây chuyền sản xuất tiền giả của các đối tượng này.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua, tội phạm trong lứa tuổi thanh thiếu niên, tội phạm đường phố có diễn biến hết sức phức tạp.
Các nhóm đối tượng thường xuyên đem theo các loại hung khí như dao, mã tấu, dao phóng để diễu phố và gây dối trật tự công cộng, gây hoang mang lo lắng với người dân.
Mặc dù lực lượng chức năng đã thường xuyên tổ chức ra quân đấu tranh xử lý, tuy nhiên vì rất nhiều lý do, những diễn biến của loại tội phạm này vẫn còn phức tạp.
Một trong những nguyên nhân được lực lượng chức năng đề cập đến đó là chế tài xử lý hành vi vi phạm có liên quan đến việc tàng trữ.
Sử dụng các loại hung khí nguy hiểm vẫn chưa nghiêm, do đó mà các đối tượng vẫn còn nhờn luật, dẫn đến hệ lụy phức tạp về tình hình an ninh trật tự đường phố trong thời gian vừa qua.
Và cùng tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này, ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với phần trao đổi với Thiếu tướng Phùng Đức Thắng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Đây là loại hung khí phổ biến thường được các nhóm đối tượng thanh thiếu niên sử dụng thời gian qua.
Mỗi khi có mâu thuẫn hay chỉ đơn giản đi tụ tập, lạng lách đánh võng, các đối tượng đều đem theo hung khí như thế này và sẵn sàng lao vào nhau ẩu đả, gây thương tích, thậm chí là gây án mạng với đối phương.
Vậy liên quan đến hành vi sử dụng các loại hung khí nguy hiểm có tính sát thương cao cần phải được nhìn nhận và chế tài nghiêm khắc như thế nào?
Nó liên quan đến các cái loại mà các đối tượng rất hay sử dụng các loại dao tính sát thương cao, ví dụ như là các loại dao bầu, dao chọc tiết lợn, dao phóng lợn.
Các loại kiếm đao, đấy, các loại đó, các loại dao này là các loại có tính sát thương rất cao và đã gây ra nhiều các cái vụ án, vụ việc và gây nguy hại đến tính mạng sức khỏe của người dân.
Cho nên là trong cái quá trình mà triển khai thực hiện 5 năm thì các cơ quan chức năng đã bắt giữ là 5.400 vụ và trên 28% đấy các vụ việc liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Liên quan đến hành vi sử dụng dao, kiếm.
Rồi là búa rìu để thanh toán, đâm chém và gây rối trật tự công cộng.
Nhất là các nhóm thanh niên đông người hay thường xuyên sử dụng các loại dao như thế để đánh nhau thì gây ra những cái lo ngại cho tình hình an ninh trật tự của người dân.
Cũng như là gây ra những cái hậu quả liên quan đến tính mạng, sức khỏe là rất lớn.
Cái đấy là đã có rất nhiều các vụ việc xảy ra.
Chính vì thế cho nên là cái chính sách này.
Chúng tôi muốn đưa những cái mà chúng ta còn đang bất cập chưa xử lý được vào để xử lý thì mới có tính răn đe cao đối với các đối tượng đấy.
Thì mới đảm bảo cái chuyện là hạn chế được cái hành vi của các cái đối tượng liên quan đến cái loại vũ khí như thế này.
Ngoài ra, diễn biến tình hình mua bán, vận chuyển các loại linh kiện để lắp ráp thành các loại vũ khí như súng thể thao, súng bắn đạn ghém.
Súng săn cũng diễn ra hết sức phức tạp.
Nhiều chuyên án, lực lượng công an thu giữ hàng nghìn các loại linh kiện để chế tạo, lắp ráp thành vũ khí.
Nhưng các đối tượng vi phạm cũng chỉ bị xử lý hành chính.
Dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ sửa đổi sẽ đưa ra chế tài như thế nào?
Với các hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển các loại linh kiện vũ khí.
Với cái tình hình tội phạm đấy, sử dụng, lợi dụng các cái kẽ hở của pháp luật.
Để chế tạo hoặc là vận chuyển hoặc là mua bán các linh kiện vũ khí.
Các linh kiện vũ khí thì các linh kiện này thì các đối tượng cứ mua bán để đủ cái linh kiện lắp ráp thành vũ khí.
Thì các đối tượng sẽ lắp ráp thành vũ khí sử dụng.
Và khi bị bắt thì các đối tượng chỉ bắt về một cái linh kiện vũ khí đấy.
Thì không đủ điều kiện để xử lý hình sự đối với cả cái hành vi của mình.
Thế nên các đối tượng đã triệt để lợi dụng cái này.
Thì chính vì vậy trong cái đợt này thì chúng tôi cũng đưa cái nội dung này vào.
Quy định là đối với cả các cái linh kiện để cấu thành nên một cái vũ khí.
Linh kiện chính thì cũng là vũ khí quân dụng để xử lý hình sự đối với hành vi đó.
Thế ngoài ra thì đối với các cái súng tự chế như là súng hơi ga, hơi cồn.
Các loại súng bắn bi sắt là có tính sát thương rất cao.
Nó tương tự như là cái vũ khí quân dụng.
Thì rồi là các súng bắn đạn ghém, đấy, rồi là súng săn thì chúng tôi cũng đưa vào.
Để xử lý đối với cái hành vi này theo cái nhóm là vũ khí quân dụng, vũ khí tương tự vũ khí quân dụng.
Từ những bất cập trong luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Sau 5 năm, luật này có hiệu lực thi hành.
Cơ quan soạn thảo đề xuất sửa đổi một số nội dung nhằm đáp ứng được những yêu cầu trong tình hình mới hiện nay.
Thì trong quá trình thực hiện luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thì nó cũng đã có những cái vướng mắc xung đột liên quan đến các cái luật khác.
Nó không phù hợp với các luật khác.
Rồi là trong quá trình triển khai thực tế thì lại có những cái vướng mắc.
Gây khó khăn cho các doanh nghiệp.
Thì chính vì thế cho nên là chúng tôi cũng nghiên cứu các cái điều luật.
Nó có liên quan đến cái lĩnh vực này để đề nghị sửa đổi.
Để đảm bảo làm sao mà nó phù hợp với cả.
Các cái luật như luật quy hoạch rồi là luật khoa học công nghệ.
Đấy là những cái mà nó đang có những cái vướng mắc thì điều chỉnh để cho nó phù hợp.
Giữa các cái điều của luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Với các luật khác cũng như là tạo điều kiện cho phù hợp với cái quy trình sản xuất.
Cũng như là vận chuyển quản lý của các đơn vị.
Nó liên quan đến cái lĩnh vực của vật liệu nổ để đảm bảo cho người ta.
Thuận tiện trong sản xuất kinh doanh thì đấy là những cái mà cần thiết.
Phải nghiên cứu để sửa đổi.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng sẽ nghiên cứu và nếu mà có những cái vấn đề gì còn vướng mắc thêm.
Thì sẽ đề xuất để trong quá trình nghiên cứu đề xuất về hồ sơ sửa đổi.
Cái dự án sửa đổi về cái luật này thì chúng tôi sẽ bổ sung thêm.
Hiện nay, hồ sơ đề nghị xây dựng dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ sửa đổi đã được Bộ Tư pháp thẩm định, nhất trí với sự cần thiết ban hành.
Bộ Công an đã hoàn thiện hồ sơ báo cáo chính phủ.
Dự kiến Chính phủ sẽ xem xét cho ý kiến tại phiên họp chuyên đề tháng 9 năm 2022.